Ở các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long, cây có múi được xem là thế mạnh và là nguồn thu nhập chính của nhiều gia đình.
Tuy nhiên gần đây, cây có múi mất dần lợi thế khi giá giảm mạnh, cộng với dịch bệnh hoành hành gây thiệt hại nặng cho người nông dân.
Những ngày gần đây, giá trái cây có múi như cam quýt liên tục giảm khiến nông dân lo lắng.
Hiện tại thương lái ở đồng bằng sông Cửu Long thu mua cam dây chỉ còn 9.000 đến 11.000 đồng một kg, cam sành từ 15.000 đến 17.000 đồng một kg, quýt đường từ 16.000 đến 18.000 đồng một kg, giảm từ 5.000 đến 8.000 đồng một kg so với những năm trước.
Cùng với giảm giá thì nhiều vườn cây có múi đối mặt với tình trạng dịch bệnh bùng phát gây thiệt hại tràn lan.
Theo các ngành chức năng tỉnh Hậu Giang, hiện toàn tỉnh có tới hàng ngàn hecta vườn cây có múi bị bệnh vàng lá, chủ yếu là cam sành.
Khắc phục tình trạng trên, trước mắt nông dân cần sử dụng hóa chất tiêu diệt nấm, cải tạo khu vườn thông thoáng, nhất là tháo nước tốt trong mùa mưa lũ, hạn chế bón phân đạm và tăng cường phân kali, sử dụng nhiều phân hữu cơ và trồng thêm cây che nắng chắn gió.
Ngoài ra cần chọn giống tốt khi phát triển cây có múi, tránh sử dụng những giống có mầm bệnh.